mình phải có thêm cả những cái câu hỏi phụ để khẳng định rằng là cái việc người ta trả lời đúng hay sai thì có cơ hội để mà sửa được

Kinh nghiệm lái xe lâu năm. Nhưng do ý thức coi thường tính mạng nên đã sử dụng rượu bia, ma túy dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng. Cái tai nạn trên đường nó xảy ra rất nhiều nguyên nhân. Có nguyên nhân về quản lý nhà nước, về hạ tầng giao thông, về quản lý giao thông, về mật độ giao thông, về phân luồng giao thông.
Tất cả rất nhiều nguyên nhân. Trong đó.
Nhưng mà cái nguyên nhân chủ yếu vẫn là cái làm chủ của người lái xe.
Có thực sự là có trách nhiệm với bản thân mình và xã hội để đề phòng mọi tình huống xảy ra tai nạn.
Thế thì có lẽ là con người là yếu tố, là trung tâm của cái vấn đề giải quyết tai nạn.
Việc tăng độ khó lý thuyết có lẽ không thể giảm tai nạn giao thông, mà chỉ giúp học viên nắm rõ và hiểu luật.
Vì thực hành cỡ nào thì khó cỡ nào, mà sau đó tài xế vẫn sử dụng nồng độ cồn thì tai nạn vẫn có thể xảy ra.
Trước vấn đề ý thức chưa được nâng cao thì cần phải có những chế tài mạnh mẽ.
Quốc hội cũng đã thông qua quy định đã uống rượu bia thì không lái xe trong luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Mới đây, Bộ Công an cũng đã đề xuất với Chính phủ ban hành chế tài xử lý.
Tước bằng lái vĩnh viễn đối với lái xe vi phạm nồng độ cồn ở mức cao. Khi nó phát sinh những vấn đề đặc biệt nghiêm trọng thì chúng ta phải có những chế tài đặc biệt để có một sự răn đe và cũng là loại bỏ những cái người đó. Khi mà đã giáo dục tuyên truyền nhiều rồi, mà đã có các cái chế độ chính sách rồi mà vẫn tiếp tục nghiện bia rượu thì cũng cần là phải xử lý dứt khoát là không.
Để những người đấy điều khiển phương tiện mà nguy hại đến bản thân họ và cả cộng đồng xã hội.
Khi mình đã uống rồi thì mình phải đi taxi hoặc là mình có lái xe riêng.
Hoặc là trong một cái nhóm nào đấy thì nhất đồng ý với nhau là phải có một đồng chí không uống tí gì cả.
Vẫn sẽ có phương án thôi, chẳng qua là bây giờ là mình đang quen với cả cái nhịp sống.
Trước kia nó đã thoải mái rồi thì bây giờ siết chặt một chút thì có thể là nó khó chịu ban đầu thôi.
Nghĩ rằng là rồi người dân sẽ chấp hành tốt và sẽ tìm được phương án ra.
Thoát ra được đấy.
Quan trọng vẫn là ý thức, chứ không phải chỉ là việc tăng độ khó lý thuyết sát hạch lái xe là có thể giảm thiểu được tai nạn giao thông.
Bởi học thuộc, làm đúng, thi đậu, nhưng khi lưu thông không chấp hành thì vẫn không phải là giải pháp hữu hiệu.
Nhằm mục đích tăng cường bảo mật, nhiều ngân hàng đã thông báo chuyển đổi phương thức xác thực.
Đối với dịch vụ ngân hàng điện tử kể từ ngày 1 tháng 7.
Theo đó thì người dùng khi thực hiện thao.
Tác chuyển tiền hay là thanh toán của Internet Banking cũng cần lưu ý khi có những vấn đề này.
Các giao dịch sau 16 giờ thông thường được coi là hết ngày giao dịch.
Nhiều ngân hàng vẫn buộc khách hàng phải dùng xác thực Smart OTP dù số tiền chi rất nhỏ là dưới 50.000 đồng.
Mã xác thực OTP chỉ khả dụng trên các thiết bị sử dụng iOS 6 hoặc Android 4.0 trở lên.
Để sử dụng Smart OTP, người dùng sẽ phải tải ứng dụng di động của các ngân hàng.
Và đăng ký dịch vụ này trên điện thoại của mình.
Hiện nay thì một số ngân hàng sẽ yêu cầu khách hàng thực hiện đăng ký tại các điểm giao dịch của ngân hàng đó.
Nhưng cũng có ngân hàng cho phép đăng ký trực tuyến.
Tuy nhiên, việc kích hoạt đôi khi có thể mất thời gian do lượng đăng ký lớn tại một thời điểm.
Thời gian vừa qua, thời tiết tại miền Bắc có nhiều thay đổi thất thường.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân và cũng tạo điều kiện thuận lợi khiến cho dịch bệnh truyền nhiễm có nguy cơ bùng phát.
Theo báo cáo.
Tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội trong tuần từ 24 cho đến 30 tháng 6.
Thành phố đã ghi nhận thêm 162 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 52 trường hợp so với tuần trước.
Và số ca mắc sốt xuất huyết giải rác tại 85 phường, xã, thị trấn của 23 quận huyện, thị xã.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm 2019, Hà Nội đã ghi nhận 820 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 725 trường hợp đã khỏi.
Còn 95 trường hợp đang điều trị và chưa có trường hợp nào tử vong.
Một số đơn vị có số mắc cao như là quận Hà Đông, Bắc Tử Liêm, Cầu Giấy, Đống Đa và Nam Từ Liêm.
Trước diễn biến phức tạp này, để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát, lan rộng, kéo dài trong thời gian tới.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ mỗi cộng đồng thực hiện những hành động đơn giản nhưng rất thiết thực như sau.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Hàng tuần thực hiện các biện pháp diệt lăng quăng, bọ gậy bằng cách thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn, thao rửa dụng cụ chứa nước.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng như chai, lọ, hốc tre, bẹ lá.
Ngủ màn, mặc quần áo dài, phòng mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt phải đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Thông tin dành cho những tín đồ yêu thích việc mua sắm online.
Hiện không ít đối tượng đang lợi dụng hình thức kinh doanh này để lừa đảo với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Do đó, nếu không cảnh giác, người tiêu dùng rất dễ bị lìa.
Và thực tế là thời gian qua, những vụ lừa đảo từ vài triệu, vài chục triệu cho đến vài trăm triệu đồng.
Thông qua bán hàng trực tuyến đã xảy ra không ít.
Và để không bị mắc lừa khi mua hàng online, khách hàng phải nâng cao cảnh giác.
Trong đó lưu ý các vấn đề sau đây.
Hạn chế việc chuyển tiền trước để đặt cọc mua hàng mà không rõ thông tin về người bán.
Đối với hàng hóa có giá trị cao, cần hạn chế việc nhận và chuyển hàng qua các dịch vụ vận chuyển.
Cần trực tiếp kiểm tra hàng trước khi đồng ý mua, kiểm tra kỹ các thông tin như website bán hàng.
Tài khoản giao vặt, nguồn gốc hàng hóa xem có nhiều khiếu nại về các thông tin này hay không.
Bên cạnh đó, nếu chẳng may là nạn nhân của các thủ đoạn lừa đảo bán hàng trên.
Cần thông tin cho cơ quan chức năng và các diễn đàn thương mại điện tử để cảnh báo mọi người. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Ngay sau đây, những đồng nghiệp của chúng tôi.